thành tích của các tập thể cá nhân là những tấm gương sáng sóng động để động viên khơi dậy sự phấn đấu của mỗi người dân thanh hóa nói riêng và người dân cả nước nói chung
Tướng sẽ đến kiểm tra tình hình tiến độ cũng như nghe báo cáo kế hoạch phát triển khu công nghệ này. Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội cùng với khu công nghệ cao Hòa Lạc phải giải phóng mặt bằng xong trong năm 2017. Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp mặt đoàn đại biểu công dân gương mẫu, tập thể kiểu mẫu của tỉnh Thanh Hóa, ra Hà Nội dự lễ báo công với Bác Hồ nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, thành tích của các tập thể cá nhân là những tấm gương sáng, sống động để động viên, khơi dậy sự phấn đấu của mỗi người dân Thanh Hóa nói riêng và người dân cả nước nói chung. 70 năm qua, chính quyền nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã làm theo lời Bác để hôm nay có 70 đóa hoa ngát hương về Hà Nội báo công với Bác, góp phần xây dựng phát triển Thanh Hóa thành tỉnh kiểu mẫu.
Những cá nhân tiêu biểu tại buổi gặp mặt đã chia sẻ với Chủ tịch Quốc hội về việc làm của mình.
Đó là câu chuyện cảm động của cô.
Giáo Nguyễn Thị Thông ở xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc đã mở lớp dạy học cho các em có hoàn cảnh khó khăn, xây dựng mô hình khuyến học ở xã.
Những thành tích của chiến sĩ biên phòng trong quá trình điều tra phá các vụ án liên quan đến ma túy, công tác điều trị và chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong thực hiện lời dạy của Bác Hồ cách đây 70 năm.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh lãnh đạo Đảng và Nhà nước vẫn đang tiếp tục quan tâm chỉ đạo để Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu như sự kỳ vọng của Bác Hồ.
Để góp phần cùng cả nước thực hiện thành công nhiệm vụ trọng đại này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ như.
Huy động tối đa các nguồn lực để đầu tư xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là thu hút đầu tư vào khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp.
Tạo bước đột phá để phát triển kinh tế, bảo đảm tăng trưởng nhanh và bền vững, thực hiện tốt công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Chăm lo gia đình chính sách, người có công và nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Tiếp tục chỉ đạo đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên, thành nề nếp sinh hoạt và hoạt động của tổ chức Đảng, các cơ quan, đơn vị, của cán bộ, đảng viên và nhân dân. Những ngày gần.
Cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã chúc mừng, động viên và nhắn nhủ các tân binh ra sức học tập, rèn luyện trong môi trường quân đội, phát huy truyền thống anh dũng kiên cường của cha ông, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nghĩa vụ thiêng liêng với Tổ quốc. Tại Sơn La, hơn 1.000 công dân ở độ tuổi nhập ngũ tại 12 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh đã lên đường làm nghĩa vụ quân sự công an.
Theo thống kê, trong năm 2017, toàn tỉnh Sơn La sẽ có hơn 39.000 công dân ở độ tuổi nhập ngũ sẵn sàng lên đường nhập ngũ quân sự và công an.
Đại diện lãnh đạo quân khu 2 cùng đông đảo người thân của các chiến sĩ đã đến tặng hoa và động viên khích lệ tinh thần các tân binh lên đường nhập ngũ.
Cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao, xứng đáng với truyền thống cách mạng của ông cha ta.
Năm 2017, tỉnh Bình Thuận được giao chỉ tiêu tuyển chọn 1.500 thanh niên nhập ngũ.
Bình Thuận đã thực hiện công tác tuyển quân với chủ trương hoàn thành chỉ tiêu ở cả ba cấp, tỉnh, huyện, xã.
Thực hiện tốt ba khâu đột phá về gọi khám ba để chọn một nhập ngũ.
Nhờ vậy, chất lượng thanh niên trúng tuyển năm 2017 cao hơn các năm trước, đạt 100% chỉ tiêu trên giao.
Lúc mà em chờ đợi xin việc thì em được biết là năm nay tỉnh mình lại có chỉ tiêu tuyển nữ.

em cũng mong đợt này khi mà mình đi thì em sẽ tiếp nối chuyển thấm gia đình với em

trước ngày lên đường nhập ngũ một trăm linh thanh niên trúng tuyển đã được cấp ủy chính quyền địa phương

Số trường hợp vẫn còn đau bụng đi ngoài phân lỏng, không có trường hợp.
Nào nguy kịch ảnh hưởng đến tính mạng. Thưa quý vị và các bạn, vụ hơn 90 người ngộ độc thực phẩm tại Hà Giang và vụ nghi ngộ độc methanol làm 7 người chết xảy ra tại bản Tả Trải ở Lai Châu mới đây là lời cảnh báo về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm đối với.

của trung tâm y tế huyện hoàng su phi tỉnh hà giang